Công an tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá thành công một đường dây mua bán người, bắt giữ 3 đối tượng.
Và giải cứu thành công 4 người phụ nữ sắp bị bán sang Trung Quốc.
Các đối tượng bao gồm Nguyễn Thị Dương, trú tại Thanh Hóa, Hồ Thị Vớn, trú tại Hải Phòng.
Nguyễn Châu Tuấn, chú tại Hậu Giang.
Trước đó, các đối tượng này đã đưa 5 phụ nữ khác vượt biên sang Trung Quốc trái phép.
Thủ đoạn chủ yếu là dụ dỗ trên mạng xã hội, với lời hứa hẹn đưa sang Trung Quốc làm việc hoặc kết hôn.
Và được trả lương khoảng 100 triệu đồng mỗi tháng.
Vụ việc này hiện đang được điều tra xử lý.